Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, khối không khí lạnh chỉ còn tác động rất yếu đến thời tiết nước ta. Biểu hiện còn sót lại của không khí lạnh đó là tình trạng mây nhiều và sương mù nhẹ đang che phủ nhiều nơi.
Thế nhưng cùng với sự phát triển và mở rộng dần của vùng thấp phía Tây.
Từ sau 8 giờ sáng ở Bắc Bộ mây sẽ mỏng dần, sương tan và trời sẽ chuyển nắng trở lại.
Từ đó nhiệt độ sẽ tăng nhanh với biên độ khoảng 1 độ một giờ.
Đến 15 giờ chiều nay, ở Bắc Bộ sẽ là khoảng thời gian nhiệt độ đạt mức cao nhất trong ngày.
Các tỉnh ven biển như Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình hay Nam Định sẽ nhiệt tăng lên mức là 26 hai mươi bảy độ.
Khu vực các tỉnh Lạng Sơn, Bắc Giang, Bắc Ninh hay là thủ đô Hà Nội.
Nhiệt độ ở mức là 27 cho đến 28 độ.
Các tỉnh Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn, Thái Nguyên hay Tuyên Quang.
Nhiệt độ nhỉnh hơn một chút, 28 cho đến 29 độ.
Còn đối với các tỉnh Lào Cai, Yên Bái, Phú Thọ hay Hòa Bình.
Nhiệt độ tiếp tục tăng cao 29 cho đến 30 độ.
Riêng đối với các tỉnh Lai Châu, Điện Biên và phần phía tây của tỉnh Sơn La.
Là những vùng chịu ảnh hưởng mạnh mẽ của vùng áp thấp phía Tây.
Nên nhiệt độ sẽ tăng cao nhất là từ 32 cho đến 34 độ.
Đặc biệt đối với các huyện Yên Châu, Mường La hay Mường Lay.
Là những nơi nhiệt độ có thể cao tới 35 độ và xuất hiện nắng nóng cục bộ.
Vùng áp thấp phát triển và mở rộng về phía đông cũng giúp cho các tỉnh thành.
Từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế trong ngày hôm nay có nắng sớm.
Vì thế nền nhiệt ở khu vực này trong hôm nay sẽ tăng lên mức là 28 cho đến 30 độ.
Với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận.
Nhiệt độ nhỉnh hơn một chút ở mức là 29 cho đến 32 độ.
Sau mười 6 giờ chiều nay, ở khu vực vùng núi phía Tây, các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị.
Hay là Thừa Thiên Huế sẽ xuất hiện mây đối lưu và gây mưa rào và rông.
Mưa rông đầu mùa xuất hiện trên nền nhiệt đang tăng có thể sẽ gây ra các hiện tượng.
Thời tiết cực đoan như lốc xoáy, mưa đá và gió rất mạnh.
Vì thế người dân ở khu vực này cần hết sức lưu ý đề phòng.
Nắng sớm và nhiệt độ cao cũng là xu hướng thời tiết chung tại khu vực Tây Nguyên.
Cũng như là Nam Bộ trong ngày hôm nay.
Cũng do có nắng sớm với cường độ mạnh nên nhiệt độ ở Nam Bộ và Tây Nguyên.
Trong ngày hôm nay tiếp tục giữ ở mức cao.
Ở Con Tum hay là Gia Lai, nhiệt độ ở mức là 32 cho đến 33 độ.
Đối với khu vực Đắk Lắc, Đắk Nông, nhiệt độ dịu hơn một chút là 31 cho đến 32 độ.
Trong khi đó ở khu vực tỉnh Lâm Đồng, nóng nhất là vùng Cát Tiên.
Với nhiệt độ cao là trên 34 độ.
Còn đối với khu vực Nam Bộ, các tỉnh miền Đông tiếp tục xảy ra nắng nóng.
Với nhiệt độ là 34 cho đến 35 độ.
Còn ở các tỉnh miền Tây, nhiệt độ thấp hơn là từ 33 cho đến 34 độ.
Trên biển, tại các vùng biển thuộc huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa.
Thời tiết tạnh giáo, gió đông bắc yếu cấp 4, sóng biển thấp dưới 2 mét.
Mưa rông không xuất hiện nên tầm nhìn xa thông thoáng trên 10 km.
Thuận lợi cho các hoạt động ra khơi đánh bắt của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.